Năng lực khởi nghiệp và đổi mới sáng tạo là yếu tố then chốt quyết định năng lực cạnh tranh.
Và sự phát triển kinh tế của một quốc gia.
Với sự biến đổi không ngừng của nền kinh tế hội nhập cùng những thách thức và cơ hội.
Thành bại của một cá nhân hay doanh nghiệp ngày nay phụ thuộc rất nhiều vào định hướng khởi nghiệp.
Mỗi ý tưởng sáng tạo ngay từ thời điểm khởi đầu đều có thể trở thành một trong những công trình lớn trong tương lai.
Tuổi trẻ chính là thời điểm thích hợp nhất để biến ước mơ thành hiện thực.
Trong chương trình đặc biệt Xuân Khởi nghiệp ngày hôm nay.
Nam, từ Vũng Tàu cho tới miền quê Tây Bắc đang ngập tràn sắc xuân.
Thu Hà này, mình rất thích câu triết lý về khởi nghiệp của tỷ phú Bill Gates.
Những năm 20 tuổi, tôi chưa bao giờ nghỉ ngơi ngày nào, một ngày cũng không.
Còn tôi thì lại thích câu nói của Jack Zuckerberg, là người mà đã sáng lập mạng xã hội Facebook.
Rằng những giấc mơ sẽ không bao giờ trở thành hiện thực nếu như bạn không đi tìm chúng.
Vâng, đây chính là những câu nói truyền cảm hứng mạnh mẽ cho khởi nghiệp ở mọi lứa tuổi.
Mọi hoàn cảnh, mọi vùng miền trên cả nước.
Chúng ta có sức khỏe, trí lực và quan trọng nhất là đủ đam mê để theo đuổi ước mơ của mình.
Là tác nhân ngoại lực, sáng tạo của cá nhân, doanh nghiệp là nội lực để đi đến thành công.
Thế nhưng để có hệ sinh thái khởi nghiệp của quốc gia thì cần sự dẫn dắt, đánh giá đúng.
Và đồng hành của chính phủ lại là một tiền đề bệ đỡ quan trọng, tạo niềm tin để các cá nhân.
Doanh nghiệp có động lực.
Và tích cực với khởi nghiệp.
Lời kêu gọi của Thủ tướng Chính phủ với mong muốn thanh niên Việt Nam coi khởi nghiệp không chỉ là một con đường kiếm tiền.
Mà là một triết lý sống đang được hiện thực hóa.
Những chính sách bước đi cụ thể nhằm tạo nền tảng cho một hệ sinh thái khởi nghiệp tại Việt Nam.
Đang trong quá trình hoàn thiện.
Theo số liệu từ Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam, nước ta đang có khoảng 1.500 start up.
Xét theo mật độ.
Các công ty khởi nghiệp trên đầu người thì Việt Nam có tỷ lệ khởi nghiệp cao hơn cả các quốc gia khác như Trung Quốc, Ấn Độ.
Phát triển nền kinh tế khởi nghiệp, sáng tạo thông qua các cam kết hỗ trợ và tạo điều kiện thuận lợi để vun đắp, hiện thực hóa các ý tưởng khởi nghiệp.
Việt Nam cam kết bảo hộ các ý tưởng sáng tạo, phát kiến mới trong khởi nghiệp và thực thi các quyền sở hữu trí tuệ trong khuôn khổ luật sở hữu trí tuệ.
Cũng như trong khuôn khổ các AFTA mà Việt Nam.
Đề án hỗ trợ sinh thái khởi nghiệp đổi mới sáng tạo quốc gia đến năm 2025 với một loạt hỗ trợ như co-working space, các hoạt động đào tạo, cơ chế thuế đặc thù, góp vốn đầu tư vào các doanh nghiệp khởi nghiệp đã được chính phủ thông qua. Mục tiêu của đề án là đến năm 2020, hoàn thiện hệ thống pháp lý hỗ trợ khởi nghiệp đổi mới sáng tạo, thiết lập được cổng thông tin khởi nghiệp đổi mới sáng tạo quốc gia, hỗ trợ được 800 dự án, 200 doanh nghiệp khởi nghiệp, trong đó 50 doanh nghiệp gọi được vốn thành công từ các nhà đầu tư mạo hiểm, hiện thực mua bán và sáp nhập với tổng trị giá ước tính khoảng 1.000 tỷ đồng.
Đến năm 2025, hỗ trợ phát triển 2.000 dự án khởi nghiệp đổi mới sáng tạo, hỗ trợ phát triển 600 doanh nghiệp khởi nghiệp đổi mới sáng tạo.
Doanh nghiệp tham gia đề án gọi được vốn đầu tư từ các nhà đầu tư mạo hiểm, thực hiện mua bán và sáp nhập với tổng giá trị ước tính khoảng 2.000 tỷ đồng.
Đây là một bước tiến của khung thể chế chính sách đối với hoạt.
Khởi nghiệp. Những chính sách quan trọng mà giới start-up đang rất mong chờ đó là hướng dẫn về quỹ đầu tư mạo hiểm, thuế, quy định về đất đai. Tôi cho là chúng ta còn phải cải thiện nhiều lắm về mặt thể chế, về mặt chính sách để thực sự hỗ trợ cho doanh nghiệp khởi nghiệp. Dù sao thì cái tinh thần khởi nghiệp của một số doanh nghiệp đã làm như vậy là rất đáng hoan nghênh và nhiều người trẻ của Việt Nam.
Liên quan đến hệ sinh thái, xây dựng cổng thông tin, kết nối cho hệ sinh thái khởi nghiệp, các tổ chức hỗ trợ ươm tạo để phát triển các doanh nghiệp khởi nghiệp, phát triển các doanh nghiệp khởi nghiệp tại Việt Nam đã có những bước tiến, bước chuyển biến rất đáng kể.
Để thực hiện nghị quyết số 35 nqcp của Chính phủ về hỗ trợ và phát triển doanh nghiệp đến năm hai nghìn hai mươi.
Đặc biệt là hỗ trợ doanh nghiệp mới thành lập, doanh nghiệp chuyển đổi từ hộ kinh doanh thuận lợi trong.
Các thủ tục hành chính về đăng ký thuế, khai, nộp thuế, ngành thuế thống nhất triển khai chương trình đồng hành cùng doanh nghiệp khởi nghiệp trên phạm vi cả nước.
Chúng tôi cũng đã kiến nghị để mà phối hợp tốt trong cái việc là cấp phép thành lập, đấy, cùng phối hợp với Sở Kế hoạch Đầu tư, cùng với Sở Tài nguyên Môi trường và các đơn vị sở ban ngành trên địa bàn thành phố.
Trong cái việc là chúng tôi sẽ đưa các cái thông tin này, những cái gói giải pháp này lên cái trang web và cái thư mục của chúng tôi.
Để đảm bảo làm sao phục vụ tốt nhất và thực chất khi mà hỗ trợ cho doanh nghiệp khởi nghiệp và phát triển.
MISA cũng sẵn sàng là phối hợp với Cục Thuế để tổ chức các cái buổi tập huấn miễn phí hay là giải đáp vướng mắc cho các đơn vị trong quá trình người ta sử dụng phần mềm để phục vụ cho công tác là kê khai nộp thuế, quyết toán thuế.
Chúng tôi có thể là tặng phần mềm kế toán cho doanh nghiệp trong một năm đầu miễn phí sử dụng.
Và chúng tôi có thể tư vấn cả về cái việc mà các pháp luật về lao động cũng như là bảo hiểm xã hội cho cái đơn vị mới thành lập đó.
Sau một năm thì ngành thuế đã có nhiều cái chuyển biến tích cực bằng cái việc là ngành thuế đã đạt những con số hết sức ấn tượng trong năm 2017.
Đó là công nghệ hóa và công nghệ thông tin được áp dụng trên mọi lĩnh vực.
Từ vấn đề về thủ tục hành chính được cắt giảm, từ vấn đề về nộp thuế rồi hoàn thuế cũng được bằng thông quan bằng điện tử.
Rồi họ cũng phát triển ngoài cái việc mà ngành thuế nộp qua hệ thống kho bạc nhưng cũng phát triển qua các hệ thống ngân hàng thương mại cổ.
Có nghĩa là người nộp thuế, đặc biệt là doanh nghiệp, có nhiều sự lựa chọn trong vấn đề nộp thuế, trong vấn đề hoàn thiện các thủ tục hành chính.
Theo Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, hiện nay Bộ Chính trị có chỉ thị định hướng phân luồng học sinh, sinh viên.
Tuy nhiên, việc phân luồng trên mang tính cơ học.
Phân luồng bây giờ nó rất cơ học.
Tâm lý chung phải nói thế này.
Tôi phải nói tôi cũng là có một thời gian dài.
Cán bộ đoàn tôi nói thật.
Và tâm lý chung của thanh niên Việt Nam đến bây giờ là muốn đi học đại học.
Chúng ta phải khẳng định cái đó.
Nhưng mà nó lại phải trên cơ sở.
Cái đầu tiên ấy là khả năng năng lực học của mình.
Năng lực anh có đảm bảo được không?
Rồi nó còn xuất phát từ điều kiện cụ thể cơ.
Điều kiện cụ thể cơ.
Việc định hướng cho thanh niên khởi nghiệp.
Cũng là một trong những vấn đề mà lãnh đạo các bộ ngành quan tâm.
Như các bạn đã nói là cái kỹ năng rồi thì là cái kiến thức rồi cái kinh nghiệm và cái vốn để mà khởi nghiệp ấy.
Thì nó cũng còn rất là ít, chưa được đầy đủ.
Để giúp cái việc này thì chính phủ đã có một cái định hướng.
Trong cái việc là thúc đẩy thành lập.
Những các cái mạng lưới về cố vấn, tư vấn, cung cấp các cái dịch vụ về quản trị.
Cho các doanh nghiệp khởi nghiệp, cho các doanh nghiệp khởi nghiệp.
Diễn đàn đối thoại cũng tập trung trao đổi các giải pháp.
Trong gỡ bỏ các rào cản, thủ tục hành chính.
Bài toán về vốn đối với thanh niên trong quá trình khởi nghiệp.
Và hơn hết là kết nối giữa các thanh niên khởi nghiệp.
Doanh nghiệp với các cơ quan quản lý nhà nước.
Thực hiện chương trình thanh niên khởi nghiệp giai đoạn 2016-2021. Là quốc gia về nông nghiệp.
Gần đây được các thành phần kinh tế xã hội rất hưởng ứng, trong đó có cả giới trẻ. Đây là một cái tín hiệu vui. Do đó năm 2017 đã có tới 2.000 doanh nghiệp đầu tư khu vực nông nghiệp của chúng ta, trong đó kể cả những tập đoàn lớn, các doanh nghiệp vừa và những doanh nghiệp nhỏ, trong đó có một bộ phận phong trào của những người trẻ đã quan tâm đối với khu vực nông nghiệp, đầu tư và phát triển khắp mọi vùng đất nước.

Chúng ta cần phải tăng cường hơn, bởi vì cho đến nay chúng ta mới chỉ có gần 6.000 doanh nghiệp đầu tư vào khu vực này. So với tiềm năng lợi thế, so với yêu cầu thì con số này chưa đáp ứng được. Với sự nỗ lực của ngành và các giải pháp cụ thể, năm 2017 đã có gần 2.000 doanh nghiệp thành lập mới trong lĩnh vực nông lâm thủy sản, tăng 3,8% so với năm 2016, nâng số doanh nghiệp hoạt động trong lĩnh vực nông nghiệp lên hơn 5.600.
Sự tham gia của nhiều doanh nghiệp, đặc biệt là sự góp mặt.
Của nhiều bạn trẻ khởi nghiệp trong lĩnh vực nông nghiệp.
Đã tạo sức bật quan trọng để ngành nông nghiệp gặt hái được những thành công.
Trong năm 2018 và thời gian tới.
Bộ tiếp tục tham mưu.
Chính phủ để có những chính sách, những cơ chế hấp dẫn hơn.
Khuyến khích hơn các doanh nghiệp, các thành phần kinh tế.
Đầu tư vào khu vực nông nghiệp.
Thí dụ nhưng một trong những chùm chính sách rất lớn đó là sửa đổi.
Nghị định 210 đầu tư khu vực nông nghiệp.
Thì hiện nay các bộ ban ngành, Bộ Kế hoạch Đầu tư là cái cơ quan chủ trì.
Cho đến nay cũng đã chuẩn bị cơ bản xong.
Thời gian tới rất gần đây là chính phủ sẽ ban hành.
Cùng với đó là các cái cơ chế chính sách khác sẽ được điều chỉnh.
Là khuyến khích các thành phần kinh tế, nhất là các doanh nghiệp.
Trong đó có doanh nghiệp vừa nhỏ tập trung đầu tư nhiều hơn vào khu vực này.
Chúng tôi coi đây là một trong những giải pháp đột phá.
Để giúp cho cái quá trình tái cấu nông nghiệp của chúng ta.
Hay quá trình sản xuất chuỗi giá trị nó sẽ thực hiện kết quả hơn.
Qua thực tế cho thấy, khởi nghiệp đã khó, khởi nghiệp trong nông nghiệp càng khó hơn.
Hệ sinh thái khởi nghiệp tại Việt Nam đang phát triển nhanh.
Nhiều thanh niên về quê hương khởi nghiệp.
Trong lĩnh vực nông nghiệp đã góp phần tạo nên sức bật mới.
Cho nông nghiệp Việt Nam trong bối cảnh cách mạng 4.0.
Việt Nam đem đến cho các nhà khởi nghiệp cả cơ hội phát triển.
Lẫn khó khăn, thách thức.
Những bài học khởi nghiệp thành công từ các nhà khởi nghiệp.
Hay của các quốc gia khởi nghiệp như Israel.
Là động cơ thúc đẩy phong trào khởi nghiệp.
Tại Việt Nam trong những năm tới.
Trong cuộc trò chuyện hôm nay, xin mời quý vị gặp gỡ.
Các chuyên gia quốc tế để cùng nói về chủ đề khởi nghiệp.
Trân trọng giới thiệu cùng quý vị đại sứ Navad Eshka.
Đại sứ Israel tại Việt Nam.
Ông Sebastian Edwards, chuyên gia kinh tế trưởng.
Ngân hàng Thế giới tại Việt Nam.
Ông Mathieu Lefort, tham tán thương mại.
Trưởng đại diện cơ quan thương mại Business France Việt Nam.
Rằng vốn tiếng Việt của tôi rất hạn chế. Tôi chỉ có thể nói rằng So I can say xin chào and tôi là Đức.
Thưa ông Mathieu Lefort, tiếng Việt có khó với ông không?
Đúng vậy, tiếng Việt quả là khó.
Tôi cũng chỉ nói được rất ít như một học sinh.
Tôi chỉ nói được.
Xin chào, cảm ơn.
Hôm nay chúng ta nói về chủ đề khởi nghiệp.
Cụm từ khởi nghiệp là cụm từ mang một tinh thần rất mới, rất trẻ.

Như một khí thế đầy sức xuân của một năm mới vậy.
Đó là cách so sánh của người Việt Nam khi nói đến những điều mới mẻ và tốt đẹp.
Khởi nghiệp còn là một phong trào đang bùng nổ rất mạnh mẽ trong thế hệ trẻ hiện nay trên thế giới.
Theo ông, thế nào là khởi nghiệp, thưa đại sứ?
Tôi nghĩ khởi nghiệp là một công ty, một công ty mới nổi.
Đó không phải là một công ty mới thành lập.
Mà là một doanh nghiệp hình thành trên nền tảng công nghệ mới trên thế giới.
Đem đến và giới thiệu công nghệ tiên tiến mới cho thế giới mà trước đó cả thế giới chưa biết.
Có thể hiểu đó là một công ty có sáng chế mang tính thương mại.
Và áp dụng được cho đời sống con người, mang lại lợi ích cho mọi người.
Chúng ta đã nói đến khởi nghiệp trong vài ba năm trước đây.
đặc biệt là trong năm hai nghìn mười chín
Khởi nghiệp là một xu hướng lớn trên thế giới.
Mọi công ty, mọi người đều nói về khởi nghiệp.

Ông nói gì về thành tựu đạt được của làn sóng khởi nghiệp trên thế giới?
Tôi đồng ý là nhìn lại thì công nghệ phát triển mạng trong 20 năm qua đã định hướng cho nhiều sáng tạo.
Đổi mới về công nghệ cao trên thế giới.
Ngày nay chúng ta thấy rất nhiều công ty khởi nghiệp tại Việt Nam.
Đó là ví dụ cho thấy các doanh nghiệp khởi nghiệp Việt Nam.
Tiếp cận rất nhanh kiến thức, công nghệ hiện đại trên thế giới trong 20 năm qua.
Công nghệ đó được tiếp thu bởi những người Việt Nam trẻ tuổi, năng động.
Mà hơn một nửa trong số đó.
Môi trường kinh tế của Việt Nam đang tăng trưởng nhanh chóng.
Theo đánh giá của tôi, thì chính phủ hỗ trợ nhiều cho doanh nhân khởi nghiệp.
Trong đó có cả khối doanh nghiệp tư nhân, tạo ra một thể thống nhất giữa các doanh nghiệp khởi nghiệp.
Tôi nghĩ để giải thích về những gì bạn thấy.
Thì khởi nghiệp đóng góp một phần lớn và quan trọng cho thành công và kinh tế của Việt Nam.
Tôi muốn nhắc tới một sự kiện đặc biệt đã diễn ra tại Pháp năm ngoái.
tháng sáu năm hai nghìn mười bảy
Một khuôn viên làm việc dành riêng cho giới khởi nghiệp được coi là lớn nhất thế giới.
Đã được khai trương tại Paris, Pháp.
Tổng thống Pháp Emmanuel Macron và các quan chức chính phủ đã tham dự.
Và đã có bài phát biểu quan trọng.
Đây là một trong những minh chứng cho thấy mối quan tâm của nước Pháp tới phong trào khởi nghiệp.
Xin ông chia sẻ một số kinh nghiệm của người Pháp khi khởi nghiệp, ông Mathieu Lefort.
Bạn đã chọn một ví dụ rất hay và chính xác.
Chúng ta cần đặt tất cả trong một bối cảnh với tầm nhìn rộng.
Nước Pháp là một quốc gia đầu tiên của châu Âu ủng hộ Anh rời khỏi Liên minh châu Âu.
Trong phong trào Brexit, là quốc gia đầu tiên ở châu Âu mạo hiểm với chủ nghĩa tư bản.
Do đó bạn sẽ dễ dàng kiếm tiền tại Pháp.
Một điều cần nhắc đến là Station F.
Station F, một ví dụ điển hình cho khởi nghiệp.
Chúng tôi có đến 300 vườn ươm khởi nghiệp như vậy tại Pháp.
Điều đó có nghĩa là chúng tôi có hơn 100 hệ sinh thái khởi nghiệp.
Và hơn 10 doanh nghiệp khởi nghiệp.
Điều đó làm cho chúng tôi trở thành một quốc gia hấp dẫn với phân khúc này.
Thu hút nhiều công nghệ mới đến thiết lập sản xuất tại Pháp.
Tôi nghĩ đây là một dấu hiệu tốt bởi vì những công ty lớn mà chúng ta đã nhắc tới.
Như Google, Amazon đều đặt trụ sở chính, nơi nghiên cứu công nghệ tiên tiến mới nhất tại Pháp.
Do đó chúng tôi rất hạnh phúc khi có được điều này.
Điều đó cũng có nghĩa rằng Pháp đang thu hút được các công nghệ tiên tiến nhất trên thế giới.
Đây là những dự án khởi nghiệp trị giá tới hàng tỷ đô la đã và đang thay đổi thế giới.
Uber đã trở thành một trong những hãng taxi lớn nhất thế giới nhưng lại không sở hữu chiếc xe nào.
Alibaba định nghĩa lại khái niệm thương mại điện tử.
Tesla Motor đã trở thành hãng xe điện thay đổi ngành xe hơi toàn cầu.
Điều đó cho thấy sức ảnh hưởng mạnh mẽ mà phong trào khởi nghiệp đã đem lại.
Trong tiến trình hội nhập và phát triển của thế giới.
Những cường quốc lớn trên thế giới như Mỹ, Trung Quốc.
Thậm chí là những quốc gia nhỏ bé như Singapore, Israel.
Có đội ngũ doanh nhân đông đảo với nền kinh tế tri thức phát triển mạnh.
Đều có thành tích lớn trong khởi nghiệp.
Và ngược lại, chính khởi nghiệp đã đưa những quốc gia này trở thành.
Những nền kinh tế phát triển hàng đầu khu vực và trên thế giới.
Với những xu hướng ngày càng chú trọng tới người tiêu dùng.
Khởi nghiệp đã trở thành một phong trào bùng nổ mạnh mẽ trên toàn cầu.
Tôi muốn nhắc đến Israel hiện nay đang rất nổi tiếng với vị thế.
Là một quốc gia khởi nghiệp trên thế giới.
Phóng sự của chúng tôi cũng đã đề cập.
Israel là một quốc gia có phong trào khởi nghiệp mạnh mẽ.
Và đã trở thành quốc gia khởi nghiệp thành công nhất trên thế giới.
Điều gì khiến Israel, một quốc gia có 7,1 triệu dân,
Chỉ có 70 năm thành lập và không có tài nguyên gì.
Mà lại là một quốc gia có nhiều doanh nghiệp khởi nghiệp nhất trên thế giới.
Nhiều hơn hẳn những nước rộng hơn, hòa bình hơn, ổn định hơn trên thế giới.
Như Nhật Bản hay Trung Quốc, thưa đại sứ?
Đó là một câu hỏi rất hay. Tôi sẽ giải thích điều này.
Có một vài lý do.
Lý do đầu tiên là đất nước chúng tôi có 70 năm tuổi.
Ông bà chúng tôi đến từ khu vực Eurozone của thế giới tới Israel.
Tới một nơi toàn sa mạc.
Đó là nơi không có một thứ gì.
Một nơi chỉ có cát, không có nước, không có mưa.
Không có con sông nào, không có gì cả.
Họ tới một nơi như một ngôi làng đang cố gắng hòa nhập với thế giới.
Người ta nói với ông bà tôi rằng.
Ok, hãy làm ra lương thực đi.
Trong khi ông bà tôi chưa từng làm nông để sản xuất ra lương thực khi ở Ba Lan trước đây.
Họ không biết phải làm gì.
Họ cũng không có sự lựa chọn nào để tồn tại ở đây.
Để tồn tại được, họ buộc phải nghĩ ra tất cả các giải pháp để sống.
Họ không có sự lựa chọn.
Tôi nghĩ một trong những giải pháp là dùng đến kỹ năng tồn tại của con người.
Thực tế, một trong những cách để tồn tại được hiểu như là dạy trẻ em bơi.
Cứ ném chúng xuống chỗ nước sâu.
Chúng sẽ phải vùng vẫy để bơi, nếu không thì chết đuối.
Điều đó đúng trong trường hợp của chúng tôi.
Đã có rất rất nhiều những sáng kiến được phát minh.
Đặc biệt trong lĩnh vực nông nghiệp.
Bởi làm nông nghiệp phải có nguồn nước và những nguồn lực cần thiết khác.
Tất cả những điều đó trở thành xu hướng của cả quốc gia.
Bạn cũng thấy là khi tất cả những sáng kiến được phát huy.
Thì sẽ biến đổi cuộc sống của chúng tôi.
Lý do thứ hai của chúng tôi là chúng tôi không sợ phải đối mặt.
Nếu các bạn thấy một doanh nghiệp khởi nghiệp của chúng tôi.
Chúng ta đã đề cập đến một con số lớn là hơn 5 doanh nghiệp khởi nghiệp.
Thì sẽ thấy một thực tế nữa là chúng tôi có rất nhiều dự án khởi nghiệp thất bại.
Phải đóng cửa.
Bạn tôi đã từng khởi nghiệp và thất bại 4 lần với một dự án.
Bốn lần anh ấy phải đối diện thực tế đó.
Và đến lần thứ năm, anh ta cho ra một sáng kiến tuyệt vời.
Bây giờ anh ấy đã rất thành công.
Để thành công được một lần, anh ấy đã thất bại 4 lần.
Và một điều chúng tôi muốn nhắc đến là chúng tôi sẵn sàng đối diện với những thất bại.
Chúng tôi coi điều đó là động lực của thành công.
Của sức mạnh để tiếp tục sáng tạo.
Điều cuối cùng và cũng không kém quan trọng mà tôi muốn đề cập là hệ sinh thái khởi nghiệp.
Điều mà các đồng nghiệp của tôi ở đây vừa nhắc đến.
Nếu bạn tập hợp các mục tiêu của chính phủ.
Thì bạn sẽ hiểu được điều gì hiện nay đất nước và chính phủ cho là quan trọng.
Và dựa vào đó để định hướng, khuyến khích thế hệ trẻ sáng tạo những ý tưởng mới.
Và hãy hỗ trợ họ để họ đứng được trên đôi chân của chính mình.
Được biết đến với cái tên quốc gia khởi nghiệp.
israel đã trở thành một trong những đồng nghiệp khởi nghiệp
Thành một trung tâm toàn cầu với tỷ lệ doanh nghiệp khởi nghiệp bình quân đầu người cao nhất thế giới.
Theo thống kê sơ bộ, tại Israel, trung bình cứ 2.000 người dân thì có một doanh nghiệp khởi nghiệp.
Đây cũng là đất nước có nhiều công ty công nghệ khởi nghiệp.
Và thu hút vốn đầu tư mạo hiểm cao hơn bất kỳ quốc gia nào khác trên thế giới.
Chính vì vậy, Israel được xem như một thung lũng silicon của khu vực Trung Đông.
Đến nay, việc hình thành và phát triển các doanh nghiệp khởi nghiệp của Israel.
Đang diễn ra hết sức mạnh mẽ với khoảng 700 đến 800 start up được thành lập mới mỗi năm.
Và trung bình cứ mỗi một start up tuyên bố giải thể hoặc chuyển quyền sở hữu.
Lại có hai start up đăng ký thành lập mới.
Tôi sẽ nói với các bạn về kinh nghiệm của những người khởi nghiệp ở Israel.
Và những ví dụ điển hình.
Tôi nghĩ điều quan trọng nhất là không sợ hãi.
Một ví dụ là công ty Waze, đó là một hệ thống dẫn đường.
Đã được bán cho Google với giá 1 tỷ USD vào 2 năm trước.
Waze không phải là công ty đầu tiên của ông ấy.
Mà là người thứ hai hay thứ ba gì đó.
Ông ấy đã thất bại và chấp nhận làm lại rất nhiều lần.
Và cuối cùng ông ấy đã thành công.
Vậy thì điều quan trọng nhất là không được sợ hãi những rủi ro mà bạn phải đối mặt.
Bạn phải tìm hiểu thị trường kỹ hơn.
Bạn phải rút ra được kinh nghiệm và tạo ra những sản phẩm tốt hơn.
Không được bỏ đi sau thất bại.
Chỉ có thế, thành công mới đến với bạn.
Khẳng định sự đổi mới là yếu tố chính trong lịch trình đưa nước Pháp phát triển kinh tế.
Và thoát khỏi nạn thất nghiệp cao.
Tổng thống Pháp Emmanuel Macron.
Đã kêu gọi nước Pháp nghĩ và hành động như một quốc gia khởi nghiệp.
Để thu hút nhân tài, chính phủ Pháp đã đưa ra một loại thị thực mới.
Gọi là thị thực công nghệ Pháp.
Với quy trình cấp giấy phép cư trú 4 năm nhanh hơn.
Và đơn giản hơn dành cho các doanh nhân và gia đình họ đến Pháp.
Bên cạnh đó, chính phủ Pháp cũng công bố một quỹ trị giá 10 tỷ euro.
Để hỗ trợ các doanh nghiệp sáng tạo, tạo ra một môi trường làm việc hấp dẫn hơn.
Và một trong những nỗ lực cho thấy rõ nhất trong việc thúc đẩy các start up.
Là thành lập Station F.
Được coi là vườn ươm start up lớn nhất thế giới.
Với không gian cho 3.000 start up.
Nhằm cung cấp một hệ sinh thái hoàn chỉnh trong việc kiến tạo các doanh nghiệp.
Với những động thái tích cực.
Pháp đã vươn tới hạng thứ ba ở châu Âu vào năm ngoái.
Với tổng số tiền đầu tư mạo hiểm là hơn 3 tỷ usd.
Mỗi thứ sáu thì có những buổi trưa họp mặt là với những bạn khởi nghiệp.
Để cho buổi kiểu như là networking.
Để cho mọi người có thể là biết nhau nhiều hơn.
Và mỗi lần có một vấn đề gì đó.
Thì có thể là được những bạn bè khác trả lời.
Hay là những người trong cộng đồng Friendship trả lời để giúp.
Ngoài ra thì cũng có những buổi apéro để liên kết với mọi người.
Khởi nghiệp luôn là một cuộc chơi lớn.
Khi các start up luôn hướng đến khát vọng xây dựng một sản phẩm có giá trị cao.
Mang tính sáng tạo với tốc độ tăng trưởng nhanh chóng.
Áp dụng những công nghệ tiên tiến nhất.
Bởi vậy, để phong trào khởi nghiệp.
Thực sự phát triển mạnh mẽ và đóng góp hiệu quả cho nền kinh tế.
Thì yếu tố hàng đầu là phải xây dựng một hệ sinh thái khởi nghiệp lớn mạnh.
Israel, một quốc gia nhỏ bé nhưng đã trở thành minh chứng rõ nhất cho điều đó.
Và Pháp cũng đã làm điều tương tự.
Thưa ông Sebastian, ông nghĩ gì và đánh giá gì?
Về câu chuyện và bài học khởi nghiệp chúng ta vừa nghe.
Về Israel và Pháp.
Khi tôi nghe câu chuyện của ngài đại sứ.
Và nhìn nhận tận mắt những gì tôi trải nghiệm.
Tại Việt Nam trong 2 năm rưỡi qua.
Thì tôi nghĩ Việt Nam có một câu chuyện khác.
Một lý do khác.
Đây là điều tôi đã được chia sẻ.
Từ một vài nhân vật khởi nghiệp.
Khi đến Hà Nội lần đầu, tôi tự hỏi.
Điều gì thu hút tôi đến Hà Nội?
Làm việc trong khi đã có công việc tốt ở châu Âu.
Để đến đây, ngồi ở tầng 4.
Của một tòa nhà không có công ty.
Không buôn bán lẻ, không mở nhà hàng.
Nhưng tôi đã chọn Việt Nam.
Tôi nghĩ chính tinh thần của một doanh nhân khởi nghiệp.
Đã thúc đẩy tôi lựa chọn như vậy.
Tôi nghĩ điều đó vô cùng quan trọng.
Ngài đại sứ đã nói.
Mỗi thành công đều phải trải qua vô số thất bại.
Do đó, tôi nghĩ tôi không chỉ nhắc đến thành công. Being able to
Mà còn nhắc đến cả những nỗi lo ngại.
Chấp nhận cả thất bại.
Điều đó quan trọng.
Tôi nghĩ tinh thần mạnh mẽ của một doanh nhân khởi nghiệp.
Sẽ quyết định được nhiều điều.
Đại sứ đã cho ví dụ về một người khởi nghiệp.
Đã 4 lần thất bại.
Đừng nghĩ đó là tiêu cực.
Hãy nhìn nhận điều đó tích cực.
Mỗi người sinh ra đều có một sứ mệnh của riêng mình.
Nên hãy chấp nhận cả những nỗi sợ hãi.
Khi thất bại.
Bởi vì từ đó bạn sẽ học được nhiều bài học xương máu.
Tôi nghĩ Việt Nam là một quốc gia khởi nghiệp.
Có nhiều đặc trưng riêng biệt.
Nhìn từ môi trường khởi nghiệp tôi đang sống.
Thì tôi sẽ không ngạc nhiên.
Nếu Việt Nam thành công về khởi nghiệp.
Nếu nhìn vào Việt Nam.
Thì thấy thu nhập bình quân vẫn còn thấp.
Nhưng nhìn rộng hơn.
Về điều kiện thúc đẩy khởi nghiệp.
Thì lại hoàn toàn có cơ sở thành công.
Do đó, tôi thấy lạc quan.
Về tương lai khởi nghiệp của Việt Nam.
Về tương lai khởi nghiệp của Việt Nam.
Chúng ta đã nói về câu chuyện khởi nghiệp.
Tại Israel, tại Pháp và một số quốc gia trên thế giới.
Và bây giờ, xin mời quý vị đến với câu chuyện khởi nghiệp.
Tại Việt Nam qua phóng sự sau của chúng tôi.
Những năm gần đây, phong trào khởi nghiệp tại Việt Nam.
Đang tiếp tục có xu hướng nở rộ.
Trong đó, các hoạt động liên kết khởi nghiệp.
Của các nước tại Việt Nam.
Cũng trở nên sôi nổi hơn bao giờ hết.
Điển hình là cuộc thi khởi nghiệp Start Jerusalem.
Đây là cuộc thi có quy mô trên toàn cầu.
Do Bộ Ngoại giao Israel.
Và Cơ quan Phát triển Jerusalem tổ chức.
Tại nhiều quốc gia.
Những doanh nhân trẻ có thể kết nối và tương tác.
Với các nhà lãnh đạo công nghệ nổi tiếng thế giới.
Kết nối với cộng đồng start-up Israel.
Ở bước đầu tiên.
Sự liên hệ, trao đổi thông tin.
Trong cộng đồng startup rất cần thiết.
Khi một cộng đồng startup phối hợp chặt chẽ.
Nơi mà các cá nhân biết về nhau.
Họ cũng biết họ thiếu những gì.
Họ biết những chương trình chung, định hướng chung.
Thì điều đó giúp họ có nhiều cơ hội hơn.
Và khi cộng đồng càng lớn lên.
Sức mạnh của nó cũng lớn theo.
Vì vậy, hãy tạo ra những không gian chia sẻ.
Tôi nghĩ đó là cách để tạo nên một cộng đồng start up.
Tôi không nghĩ điều đó chỉ cần cho Việt Nam.
Mà nó là nhu cầu.
Của toàn thế giới.
Khi nào chúng ta tạo ra một cộng đồng startup?
Có sự hỗ trợ tốt.
Khi đó các startup sẽ được hưởng lợi.
Mặc dù mới được thành lập chưa lâu.
Tuy nhiên, French Tech đã được chính phủ Pháp.
Chính thức công nhận là trung tâm công nghệ mới.
Của Pháp tại Việt Nam.
Trung tâm này là thành viên của mạng lưới.
Bao gồm 22 trung tâm công nghệ mới khác của Pháp.
Trên toàn thế giới.
Mang lại cơ hội để các doanh nghiệp Pháp Việt Nam.
Tham gia vào cùng một mạng lưới.
Với các dự án khởi nghiệp.
Đã đạt được thành công ở tầm thế giới.
Qua cái thành lập của Section F đó.
Có hơn 1.000 công ty khởi nghiệp.
Đến từ khắp nơi đến Paris.
Ở Station F.
Và Section F là có những công ty như là.
Rất nhiều công ty lớn như vậy.
Về mở những cái incubator.
với là accelerator

Ở đó để mang lại những lợi ích cho những công ty khởi nghiệp.
Có thể nói.
Việc kết nối các thành phần.
Của hệ sinh thái khởi nghiệp.
Đã không dừng ở việc kết nối trong nước.
Mà đã vươn ra trường quốc tế.
Đây sẽ là cơ hội để Việt Nam.
Có thể giao lưu, học tập các mô hình khởi nghiệp.
Hỗ trợ khởi nghiệp hiệu quả trên thế giới.
Nhất là khi nguồn vốn đầu tư mạo hiểm.
Ở Việt Nam chưa nhiều.
Thưa đại sứ.
Ông có kế hoạch gì?
trong việc hợp tác khởi nghiệp
với các doanh nghiệp khởi nghiệp
Tại Việt Nam.
Có chứ, tất nhiên rồi.
Hiện vẫn còn một số dự án.
Đang thông qua tại đại sứ quán chúng tôi.
Tôi nghĩ các dự án này rất thú vị.
Với cả hai phía.
Người Việt Nam và người Israel.
Tôi muốn nhắc tới dự án.
Tại Đà Nẵng.
Tháng trước, chúng tôi đưa.
Hai chuyên gia Israel sang.
Một trong số họ có doanh nghiệp khởi nghiệp.
Rất thành công.
Người còn lại là một nhà đầu tư.
Cô ấy là chủ một công ty đầu tư mạo hiểm.
Đó là một doanh nghiệp lớn.
Với nhiều nguồn vốn để đầu tư.
Đối tác mà chúng tôi đầu tư.
Là một doanh nghiệp khởi nghiệp trẻ.
Tại Đà Nẵng.
Thuộc chính quyền thành phố Đà Nẵng.
Họ đã đào tạo cách chọn ý tưởng.
Khởi nghiệp tốt hơn cho nhà đầu tư.
Chúng tôi cũng có những tổ chức phi chính phủ.
Nhằm tạo nên sự cạnh tranh.
Công ty khởi nghiệp thắng cuộc.
Sẽ được sang Israel trong một tuần.
Để gặp nhà đầu tư.
Gặp các đồng nghiệp.
Tiếp cận cách làm kinh doanh khi khởi nghiệp.
Tạo ra cho họ những ý tưởng.
Đó không chỉ là nghiên cứu.
Mà còn là tạo dựng mối quan hệ.
Với nhà đầu tư.
Việt Nam và Pháp có mối liên hệ nào?
Về khởi nghiệp không?
Ông có kế hoạch gì?
Để thúc đẩy sự hợp tác.
Về khởi nghiệp giữa hai nước.
Có chứ, tất nhiên rồi.
Đây cũng là một chủ đề quan trọng.
Đối với chúng tôi.
Khởi nghiệp cần phải được thúc đẩy.
Để tăng trưởng hơn.
Đạt được quy mô lớn hơn.
Bởi vì ít nhất là trong khu vực.
Trước khi ở tầm nhìn quốc tế.
Các nhà khởi nghiệp hoàn toàn.
Có khả năng phát triển nhanh.
Vươn tầm ra ngoài biên giới quốc gia.
Tôi muốn nhắc đến.
Chính sách visa của Pháp.
Hàng năm tôi chào đón.
Rất nhiều doanh nhân khởi nghiệp.
Từ khắp nơi trên thế giới đến Pháp.
Năm ngoái chúng tôi đã chào đón.
Doanh nghiệp khởi nghiệp Việt Nam.
Trong lĩnh vực thương mại điện tử.
Đến Pháp làm việc.
Mỗi năm chúng tôi lại chào đón.
Những người bạn.
Những công ty khởi nghiệp.
Từ Việt Nam.
Hay từ các quốc gia trên thế giới.
Đến Pháp làm khởi nghiệp.
Chúng tôi mời họ tìm hiểu.
Làm việc và hợp tác.
Với các doanh nghiệp công nghệ.
Trên lĩnh vực khởi nghiệp.
Tôi nghĩ để thành công.
Trong phong trào khởi nghiệp.
Các doanh nghiệp có thể cần.
Sự hỗ trợ từ Ngân hàng Thế giới.
Ông có kế hoạch gì?
Thúc đẩy hỗ trợ.
các doanh nghiệp khởi nghiệp
Tại Việt Nam. Do you have any plans to run or to support the startup movement in Vietnam? So as I mentioned, we
Chúng tôi đã cam kết.
Hỗ trợ hệ sinh thái khởi nghiệp.
Tại Việt Nam.
Trong đó có một dự án.
Liên quan đến sáng chế.
Chống biến đổi khí hậu.
Chúng tôi cũng có sự hỗ trợ.
Về tài chính.
Cho các dự án khởi nghiệp.
Hỗ trợ tư vấn.
Và các hạng mục liên quan.
Chúng tôi cũng rút.
Cho các công ty khởi nghiệp.
Hợp tác phát triển.
Từ nguồn vốn.
Của các quỹ đầu tư mạo hiểm.
Bên cạnh đó.
Chúng tôi cũng giúp.
Các doanh nghiệp khởi nghiệp.
Kết nối và thúc đẩy.
Các hãng tài chính lớn.
Ký kết các dự án hợp tác.
Hỗ trợ với những doanh nghiệp.
Khởi nghiệp tư nhân.
Chúng tôi kêu gọi.
Những tổ chức tài chính quốc tế.
Huy động, hỗ trợ tài chính.
Trực tiếp cho các doanh nghiệp.
Khởi nghiệp vừa và nhỏ.
Thuộc khối doanh nghiệp tư nhân.
Ở Việt Nam.
Chúng tôi hỗ trợ đầu tư mạo hiểm.
Bởi chúng tôi tin rằng.
Việt Nam đang từ một nước.
Có mức thu nhập trung bình.
Đang phát triển.
Không phải theo hướng công nghiệp hóa.
Nhưng dựa trên nền tảng.
Thực lực về kinh tế.
Nền kinh tế dựa trên phát triển dịch vụ.
Tôi tin rằng.
Phát huy được tinh thần khởi nghiệp.
Tại Việt Nam.
Sẽ giúp Việt Nam.
Có vốn đầu tư trực tiếp.
Từ nước ngoài.
Nhất là Việt Nam.
Lại đang thành công.
Trong lĩnh vực khởi nghiệp.
Và tạo được niềm tin.
Về khởi nghiệp.
Tôi nghĩ Việt Nam.
Càng đầu tư cho khởi nghiệp.
Thì càng có tiền.
Để phát triển kinh tế.
Trong tương lai.
Phong trào khởi nghiệp.
Đang rất lớn mạnh.
Và là xu hướng hiện đại.
Tại Việt Nam hiện nay.
Tôi nghĩ nói về khởi nghiệp.
Là một sự khởi đầu tốt đẹp.
Cho năm mới.
Nhất là khi mùa xuân đang đến.
Ngay khi chúng ta.
Đang ngồi trong trường quay hôm nay.
Trong không khí mùa xuân.
Và không khí Tết.
Cổ truyền của người Việt Nam.
Thưa đại sứ.
Tôi nghĩ đây là lần đầu.
Ông làm việc với.
Truyền hình Nhân dân.
Ông cảm thấy thế nào?
Trong lần hợp tác đầu tiên này.
Tôi cảm thấy rất tuyệt vời.
Trong những ngày Tết này.
Và càng tuyệt hơn.
Khi được làm việc.
Với truyền hình nhân dân.
Tôi nhận thấy một điều.
Rất rõ ràng.
Là đây là kênh truyền hình.
Quan trọng tại Việt Nam.
Tôi cũng rất vui.
Và cảm thấy vinh hạnh.
Khi bạn dẫn chương trình.
Rất thân thiện.
Và hiếu khách.
Trong ngày Tết ở Việt Nam.
Những lời chúc.
Có thể trở thành sự thật.
Ông có thể chia sẻ với chúng tôi.
Tôi mong muốn.
Có thể ở lại Việt Nam.
Thêm một vài năm nữa.
Hiện tôi đã ở Việt Nam.
Được 3 năm rồi.
Tôi muốn nói với.
Tất cả người Pháp.
Trên thế giới rằng.
Đây là nơi tuyệt vời để đến.
Chúng ta có thể tận hưởng.
Từ những điều bình thường nhất.
Trong cuộc sống.
Và cảm thấy thú vị vô cùng.
Tôi cũng mong.
cũng mong muốn
Thắt chặt quan hệ hơn.
Với phía Việt Nam.
Chúng tôi yêu thích.
Tất cả các khía cạnh.
Văn hóa của đất nước các bạn.
Vâng, tôi sẽ ấp ủ.
Giấc mơ này.
Trong vài năm nữa.
Thưa ông Sebastian.
Có điểm gì khác biệt?
Giữa ngày Tết ở Việt Nam.
Với những ngày năm mới.
Tôi lại thấy.
Có nhiều điểm tương đồng.
Khi cả người Việt Nam.
Và người Đức.
Đều dành thời gian.
Cho gia đình và bạn bè.
Trong những ngày này.
Ông có lời chúc nào?
Chia sẻ với chúng tôi không?
Tôi chúc cho phong trào khởi nghiệp.
Ở Việt Nam mở rộng.
Và phát triển hơn nữa.
Chúc mừng năm mới.
Tôi nghĩ chủ đề khởi nghiệp.
Sẽ đem lại sự khởi đầu tốt đẹp.
Cho năm mới.
Đặc biệt là qua sự hợp tác.
Của chúng ta.
Chúc mừng năm mới.
Theo khảo sát của.
có khoảng một năm trăm linh doanh nghiệp
Khởi nghiệp đang hoạt động.
Tại Việt Nam.
Con số này.
Nếu so sánh với tỷ lệ dân số.
Thì cao hơn Indonesia.
Với 2.100 doanh nghiệp khởi nghiệp.
Trung Quốc với 2.300.
Và Ấn Độ với 7.500 doanh nghiệp khởi nghiệp.
Theo đánh giá của các nhà đầu tư nước ngoài.
Phần lớn doanh nhân khởi nghiệp Việt Nam.
Đã rất khéo léo khi học những ý tưởng khởi nghiệp nước ngoài.
Và biến đổi cho phù hợp thực tế của Việt Nam.
Nhìn chung, doanh nghiệp khởi nghiệp Việt Nam.
Rất sáng tạo và từ đó.
Gặt hái được thành công.
Chúng tôi hy vọng sẽ thấy nhiều hơn nữa.
những doanh nghiệp khởi nghiệp thành công
Ở Việt Nam trong những năm tới.
Có thể nói trong năm qua.
Cộng đồng khởi nghiệp tại Việt Nam.
Đã phát triển hết sức là sôi động.
Và trong số đó thì có những doanh nhân trở về Việt Nam.
Sau một thời gian dài học tập.
Làm việc và tích lũy kinh nghiệm.
Từ những môi trường tiên phong về khởi nghiệp trên thế giới.
Như Mỹ hay Pháp.
Những doanh nhân này khi trở về khởi nghiệp trên quê hương Việt Nam.
Mang theo những kiến thức, kỹ năng đã tích lũy được.
Theo năm tháng và cùng với đó là.
Tinh thần khởi nghiệp, triết lý khởi nghiệp.
Và cả tầm nhìn khởi nghiệp hiện đại, tiến bộ.
Đây là những yếu tố có tính lan tỏa.
Tạo động lực và góp phần định hình tương lai.
Của cộng đồng khởi nghiệp tại Việt Nam.
Anh Bùi Quốc Anh.
Kỹ sư chuyên ngành công nghệ thông tin viễn thông.
Trường Đại học Bách khoa.
Thành phố Hồ Chí Minh thuộc chương trình đào tạo.
Kỹ sư chất lượng cao do.
Chính phủ Pháp tài trợ khóa năm 2009.
Và 4 năm học thạc sĩ.
Và nghiên cứu sinh tại Pháp.
Với nhiều chế độ ưu đãi của chính phủ Pháp.
Đối với những tài năng trẻ như anh.
Nhưng kỹ sư Bùi Quốc Anh.
Vẫn trở về thành phố Hồ Chí Minh để khởi nghiệp.
Và cống hiến trí tuệ của mình.
Cho đất nước.
Xây dựng một cái hệ thống gọi là.
Siêu máy tính, tức là.
Em đầu tư một cái hệ thống server.
Hệ thống server đó.
Phải đáp ứng được hai.
Yêu cầu của em.
Thứ nhất làm thế nào để hợp.
Các cái server, các cái máy chủ đó lại.
Với nhau tạo thành một cái sức mạnh tính toán.
Đủ lớn, càng ngày càng lớn.
Cái thứ hai, làm thế nào?
Giải quyết được bài toán là mình phân chia.
Tài nguyên của các máy chủ đó.
Và cho các cái đối tượng là doanh nghiệp.
Là cơ quan nhà nước, là cơ quan chính phủ.
Những phần mềm ứng dụng.
Do công ty trách nhiệm hữu hạn.
Khonet cung cấp là những giải pháp công nghệ.
Phân tích, lưu trữ.
Và cung cấp số liệu cho từng doanh nghiệp.
Tổ chức theo yêu cầu.
Với công nghệ mới này đã góp phần giảm.
Được quy mô sản xuất làm việc nhỏ lẻ.
Manh mún, giảm thiểu chi phí sản xuất.
Và ứng dụng công nghệ thông tin.
Có hiệu quả hiện nay.
Khi những người trẻ trở về.
Từ những môi trường như Mỹ, Pháp.
Điều đầu tiên là họ làm chủ được công nghệ.
Nền tảng công nghệ mà họ có.
Chính là nguồn lực quan trọng cho cộng đồng khởi nghiệp.
Đây là công ty đặt phòng trực tuyến.
Của anh Lê Đắc Lâm, tốt nghiệp Đại học Washington.
Anh Lê Đắc Lâm có nhiều năm.
Kinh nghiệm quản lý và kinh doanh trong môi trường quốc tế.
Nhận thấy lượng phòng khách sạn.
Đặt trực tuyến tại Việt Nam.
Chỉ đáp ứng không tới 10% nhu cầu.
Năm 2016, anh quyết định.
Khởi động dự án VnTrip.
Chỉ chưa đầy 2 năm.
Sau khi thành lập, vntrip.vn.
Đã trở thành hệ thống.
Đặt khách sạn trực tuyến lớn nhất tại Việt Nam.
Kết nối với 8.000 khách sạn nội địa.
Và hơn 1 triệu khách sạn.
Trên toàn thế giới.
Mới đây, công ty đã huy động thành công.
Nguồn vốn lên tới 10 triệu đô la.
Và trở thành một trong ba start up Việt.
Huy động được nhiều vốn nhất năm 2019.
Chia sẻ về những năm tháng.
Học tập, làm việc tại nước ngoài.
Anh cho rằng điều lớn nhất.
Mà anh học được là tinh thần khởi nghiệp.
Quyết liệt với tất cả tâm huyết.
Chúng ta sống trong một.
Thời đại mà internet.
Cho phép con người ta cập nhật thông tin rất nhanh.
Và học được mọi thứ.
Cho nên về kiến thức thì dù ở Mỹ hay Việt Nam.
Tôi nghĩ là cũng không khác nhau mấy.
Thì có lẽ là khác nhau.
Cái tinh thần.
Tức là chúng tôi thì ở bên đó từ.
Đi học luôn luôn có một cái tinh thần.
Rất là máu lửa, quyết tâm.
Và cũng giúp cho mình.
Có một cái sự tự tin hơn.
Và chấp nhận là chịu rủi ro hơn.
Cho nên là đi con đường này.
Thì với cái việc là chấp nhận rủi ro.
Với cái việc quyết tâm.
Thì có lẽ là cũng có được.
Những cái bước đi nó.
Máu lửa hơn một chút.
Cùng với tinh thần quyết tâm khởi nghiệp.
Anh Lê Đắc Lâm cũng cho rằng.
Một điều quan trọng không kém.
Là tìm được những người đồng hành thích hợp. Quan trọng nhất là phải hiểu được điểm yếu của mình. Trước khi khởi nghiệp phải biết là.
Có gì và thiếu gì. Và nếu như các bạn quyết tâm khởi nghiệp thì nên tìm những người đồng hành, những cộng sự hay thậm chí là những người thầy mà có được những kỹ năng mà các bạn chưa có để bổ sung. Ví dụ chúng ta giỏi về công nghệ, không giỏi về kinh doanh thì phải tìm một bạn giỏi kinh doanh. Còn nếu chúng ta là giỏi kinh doanh mà lại không tốt.
Về kỹ thuật thì nên tìm những cái người.
Cộng sự như thế. Tôi nghĩ là.
Quan trọng nhất ở đây là xây dựng được một cái đội ngũ.
Mà sẽ có những kỹ năng.
Để bổ trợ cho nhau.
Mỹ hay Israel hay Nhật Bản.
Là những quốc gia khởi nghiệp hàng đầu.
Nơi các sinh viên mới ra trường rất quyết tâm khởi nghiệp.
Tôi nghĩ đó là những giá trị.
Có tính lan tỏa khi nhiều du học sinh.
Tại đây trở về nước và khởi nghiệp.
Trên quê hương mình, những năm gần đây.
Tôi cũng thấy điều tương tự tại Việt Nam.
Nơi mà những năm qua có rất nhiều người du học.
Ở Mỹ và nhiều nước tiên tiến khác.
Còn đây là anh Đỗ Hoài Nam.
Nhà lãnh đạo Emotiv System.
Một startup thành công tại thung lũng Silicon Mỹ.
Sản phẩm đọc não người của Anh.
Được sử dụng rộng rãi.
Thậm chí được đưa vào giảng dạy.
Tại Đại học Harvard.
Anh cho biết có sự khác biệt rất lớn.
Giữa những sinh viên Mỹ và sinh viên Việt Nam.
Về định hướng khởi nghiệp.
Và khác biệt lớn nhất đó là.
Sinh viên Mỹ có định hướng khởi nghiệp rõ ràng.
Và tập trung mọi nguồn lực.
Để phát triển theo định hướng đó.
Đại học ở nước ta.
Thì vẫn là tiếp tục.
Nhồi thêm các kiến thức vào.
Còn đại học ở nước ngoài.
Thì họ sẽ sau khi chúng ta tự tìm hiểu.
Thì nó sẽ tự phát triển cho mình.
Một cái là chúng ta biết chúng ta muốn gì.
Trong cuộc đời của mình.
Thì đấy là những cái tôi nghĩ là cái.
Cái sự khác biệt lớn nhất giữa app này.
Trong nước và nước ngoài.
Chính vì vậy đến khi ra trường.
Thì các bạn học đại học ở nước ngoài.
Đặc biệt các bạn nước ngoài.
Thì thường là.
Cái điều mình muốn.
Và họ theo đuổi cái điều đó.
Thì khi họ theo đuổi cái điều đó.
Thì họ sẽ trở nên.
Nhiệt hơn này.
Họ sẽ trở nên chăm chỉ hơn.
Trở nên là.
Thành công hơn trong những lĩnh vực họ chọn.
Bên cạnh đó.
Anh cũng hết sức ấn tượng với triết lý khởi nghiệp.
Tầm nhìn khởi nghiệp.
Ở thung lũng Silicon nói riêng.
Và ở Mỹ nói chung.
Họ tạo ra một cái giá trị hoàn toàn mới.
Mà chưa có trong.
Trong xã hội.
Chính vì vậy nên là.
Khi mà họ phát triển ra.
Thì họ luôn luôn dẫn đầu.
Cái thứ hai nữa là.
Khi họ nhìn vào xã hội của họ.
Thì cái này là một cái rất là hay.
Họ luôn luôn nhìn đến xã hội toàn cầu.
Các cái khởi nghiệp của chúng ta ấy.
Nhiều lúc là chạy theo.
Cái việc làm giàu.
Và chúng ta tập trung vào.
Cái việc là thị trường nội địa.
Thì các sản phẩm của chúng ta tạo ra.
Nó chỉ ứng dụng được trong Việt Nam.
Chứ nó không có khả năng.
Để mà vươn ra quốc tế.
Thế nhưng mà vì chúng ta không to đủ.
Thế nên khi các cái công ty ở nước ngoài.
Họ nhảy vào thị trường chúng ta.
Thì chúng ta lại không cạnh tranh được.
Thế nên là.
Đấy là cái mà tôi nghĩ là.
Chúng ta cần phải học tập.
Với tầm nhìn đó.
Anh Đỗ Hoài Nam đã trở về Việt Nam.
Tạo lập ra Up Coworking Space.
Một không gian làm việc chung.
Cho những người trẻ khao khát khởi nghiệp.
Đây là nơi những start up.
Làm việc cùng nhau.
Trong một môi trường.
Có tính tương tác cao.
Và là nơi những kinh nghiệm khởi nghiệp.
Và hơn thế.
Triết lý và tầm nhìn.
Mà anh tích lũy được.
Sẽ lan tỏa đến các bạn trẻ.
Và chính anh.
Sẽ đồng hành với những kế hoạch tốt nhất.
Triển vọng nhất.
Để từ những phác thảo ban đầu.
Đưa ra được sản phẩm cuối cùng.
Bởi theo kinh nghiệm của anh.
Các start up Việt.
Mạnh về ý tưởng.
Nhưng vẫn yếu.
Trong việc đưa những sản phẩm hoàn thiện cuối cùng.
Khi mà chúng tôi phát triển.
Tìm cách mà thúc đẩy.
Phong trào khởi nghiệp.
Thì mình cứ.
Đầu tiên mình cũng tập trung.
Vào những cái yếu tố cơ bản như thế.
Như chúng ta đã nói.
Đây là kiến thức.
Kiến thức là cái mà.
Mà chúng ta thiếu.
Rất là trầm trọng.
Chúng ta làm cái gì cũng được.
Nhưng mà không làm được cái gì.
Hoàn toàn được cả.
Tôi vẫn thường nói là.
Các cái bạn công.
Ví dụ như công nghệ.
Trong lĩnh vực công nghệ của Việt Nam chẳng hạn.
Làm từ không cho đến.
90% của sản phẩm.
Thì chúng ta nhanh nhất thế giới.
Tuy nhiên rằng là.
Không bao giờ chúng ta làm được.
100%. Nô.
Thế giới ngày càng phẳng.
Nhưng vẫn có những điều.
Chúng ta chỉ có thể lĩnh hội.
Khi làm việc.
Trong đó có kỹ năng khởi nghiệp.
Tinh thần khởi nghiệp.
Và tầm nhìn khởi nghiệp.
Tôi cho rằng.
Các start up Việt Nam.
Nên tiếp cận càng sớm.
Càng tốt với tầm nhìn toàn cầu.
Chỉ có như vậy.
Họ mới có thể đứng vững.
Và vươn lên.
trong một môi trường
Ngày càng mở như hiện nay.
Những kiến thức kỹ năng.
Của các trí thức.
Từng học tập làm việc.
Tại các nước tiên tiến.
Đang được sử dụng hiệu quả.
Đóng góp giá trị.
Cho cộng đồng khởi nghiệp.
Và cả nền kinh tế.
Và bên cạnh.
Đó là tinh thần khởi nghiệp.
Kinh nghiệm khởi nghiệp.
Và tầm nhìn khởi nghiệp.
Từ những quốc gia tiên tiến.
Thông qua họ.
Tạo động lực.
Cho cộng đồng khởi nghiệp.
Tại Việt Nam.
Nghị quyết Đại hội Đảng bộ.
nhiệm kỳ hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Đã xác định.
đến năm hai nghìn hai mươi
Thành phố phấn đấu.
Phát triển 500.000 doanh nghiệp.
Đây là cơ hội.
Là mục tiêu.
Nhưng cũng đặt ra.
không ít những thách thức
Đối với Đảng bộ.
Và nhân dân thành phố.
Về xây dựng.
Và phát triển.
Thành phố khởi nghiệp.
Những năm gần đây.
Từ phát triển doanh nghiệp.
Đã đóng góp.
Hơn 30% GDP.
Vào nguồn ngân sách.
Của quốc gia.
Do đó phát triển.
Cộng đồng khởi nghiệp.
Đổi mới sáng tạo.
Có một ý nghĩa.
Hết sức quan trọng.
Đối với phát triển doanh nghiệp.
Và trong thực tế.
Phát triển khởi nghiệp.
Không những góp phần.
Làm tăng về số lượng doanh nghiệp.
Các cơ hội.
Đóng góp vào GDP.
Và ngân sách.
Là sự quan tâm hiện nay ở nhiều đơn vị. Đó là một tín hiệu rất là đáng mừng, bởi vì chúng ta cũng thấy rằng là để mà khởi nghiệp thành công á, thì đa phần những cái ý tưởng luôn luôn có những cái hàm lượng sáng tạo và cần cái sự đột phá. Tuy nhiên thì trong cái sự sáng tạo cần cái sự đột phá đó thì chúng ta.
Có những cái kiến thức quản trị căn bản để giúp cho những cái doanh nghiệp này có thể thành công và đồng thời đó.
Thì chúng ta cũng thấy là.
Rất là nhiều những sinh viên.
Không chỉ là khối ngành kinh tế.
Mà liên quan đến.
Những khối ngành khác.
Ví dụ như là.
Những khối ngành kỹ thuật.
Thì những cái kiến thức.
Để quản trị.
Từ một cái doanh nghiệp.
Nhỏ cho đến.
những cái doanh nghiệp
Ở các cái quy mô lớn hơn.
Quy mô vừa.
Quy mô lớn.
Và làm sao để.
Có thể cạnh tranh được.
Trên thị trường quốc tế.
Là một cái câu chuyện.
Rất là khó khăn.
Cho nên cái việc.
Mà có một cái chuyên ngành.
Đào tạo cho những nhà khởi nghiệp.
Trong tương lai.
Thì tôi cho rằng.
Đó là một điều.
Rất là cần thiết.
Đồng thời thúc đẩy.
Các dự án khởi nghiệp.
Từ các ngành trọng yếu.
Như cơ khí.
Chế biến lương thực.
Công nghệ thông tin.
Ngành nông nghiệp công nghệ cao.
Và các ngành công nghiệp hỗ trợ.
Có vai trò quan trọng.
Trong việc nâng cao.
Tỷ lệ nội địa hóa.
Gia tăng giá trị.
Và sức cạnh tranh.
Của các sản phẩm công nghệ.
Góp phần tăng thu ngân sách.
Và thu hút vốn đầu tư nước ngoài.
Được thành phố Hồ Chí Minh.
Hết sức quan tâm.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Đang đẩy mạnh công tác đào tạo.
Và phát triển khởi nghiệp.
Trong các.
Trường đại học.
Và xem đây là một trong bảy.
Chương trình đột phá.
Có vai trò then chốt.
Về đào tạo.
Và phát triển nguồn nhân lực.
Để xây dựng thành phố Hồ Chí Minh.
Có chất lượng sống tốt.
Văn minh hiện đại.
Nếu như thành phố Hồ Chí Minh.
Đẩy mạnh khởi nghiệp.
Bằng việc là hỗ trợ.
Các doanh nghiệp sáng tạo.
Và đẩy mạnh công tác đào tạo.
Và phát triển khởi nghiệp.
Trong các trường đại học.
Thì tỉnh Ninh Thuận.
Lại lấy xuất khẩu lao động.
Là mục tiêu chính.
Và đối tượng được hưởng lợi.
Ở đây chính là.
Thanh niên các dân tộc.
Thiểu số Gia Lai.
Qua 3 năm làm việc.
Trong một công ty sản xuất.
Các linh kiện điện tử.
Với mức lương 10 triệu đồng.
Chị Pinang Thị Chém.
Ở thôn Châu Đắc.
Xã Phước Đại.
Huyện Bắc Ái.
Đã tiết kiệm chi tiêu.
Và gửi về cho gia đình.
Hàng trăm triệu đồng.
Giúp cha mẹ.
Sửa chữa nhà ở.
Mua thêm hai con bò nuôi.
Gia đình chị.
Đã trả hết các khoản nợ.
Và vươn lên thoát nghèo.
Giờ chị Chém.
Tiếp tục vận động người thân.
Bạn bè trong làng.
Mạnh dạn đăng ký.
Đi làm việc.
Thì lúc đấy.
Em đi bên đấy.
Được 2 năm.
Thì em gọi điện về.
Giới thiệu cho.
Đứa em ở nhà.
Có một đứa em.
Đang làm bên đấy.
Được 2 năm rồi.
Ở dưới mà hoa.
Em họ ở nhà luôn.
Thì bây giờ.
Họ cũng đang.
Đang làm bên đấy.
Chamale Thị Tuyết.
Là em họ.
Của Pinăng Thị Chém.
Cũng đi xuất khẩu.
Lao động ở Malaysia.
Hơn một năm nay.
Số tiền 20 triệu.
Mà Tuyết vay.
Để chi phí.
Làm hồ sơ đi nước ngoài.
Đến nay đã trả xong.
Gia đình đang tính.
Tuyết gửi tiền về.
Thì sẽ đầu tư.
Mua một chiếc máy cày đất.
Để phục vụ sản xuất.
Và làm dịch vụ.
Cho bà con trong thôn.
Cũng nhờ đứa em.
Đi làm ở Malay.
Được gửi tiền về.
Làm nhà.
Gia đình được.
Trang trải cuộc sống.
Ổn định hơn.
Được gửi ngân hàng.
Mua bò.
Mua bò.
Những buổi tư vấn.
Giới thiệu việc làm.
Với mức lương bình quân.
Từ 9 đến 10 triệu đồng.
Tại các nước như.
Của Sở Lao động.
Thương binh và Xã hội.
Và Ủy ban nhân dân.
Các huyện, thị, thành phố.
Trên địa bàn tỉnh Ninh Thuận.
Về đào tạo nghề.
Và tư vấn tìm việc làm.
Đã giúp thanh niên.
Ở miền quê này.
Có thu nhập khá.
Không chỉ giúp gia đình.
Vươn lên thoát nghèo.
Mà còn tích lũy.
Hàng trăm triệu đồng.
Có điều kiện khởi nghiệp.
Sau khi kết thúc.
Hợp đồng lao động.
Tại các nước trên thế giới.
Tại các nước trên thế giới.
Với nhiệt huyết sáng tạo.
Trong cách nghĩ, cách làm.
nhiều đoàn viên thanh niên
Trên địa bàn tỉnh Quảng Trị.
Đã và đang thành công.
Với các mô hình kinh tế nông nghiệp.
Hoặc các công ty.
Các doanh nghiệp.
Do chính mình làm chủ.
Tuy nhiên thì để khởi nghiệp.
Đối với đa số đoàn viên thanh niên.
Vẫn còn gặp không ít khó khăn.
Và vướng mắc.
Cần được sự quan tâm hỗ trợ.
Của xã hội.
Anh Ngô Viết Diện.
Một thanh niên trẻ.
Hiện đang sở hữu.
Mô hình trang trại.
Tổng hợp quy mô lớn.
Tại xã Cam An.
Huyện Cam Lộ.
Tốt nghiệp đại học xây dựng.
Được vào làm.
Ở một doanh nghiệp.
Với mức lương ổn định.
Nhưng anh đã quyết định.
Để khởi nghiệp.
Bằng mô hình kinh tế trang trại.
Trên chính quê hương của mình.
Được chính quyền địa phương.
Hỗ trợ quỹ đất.
Các ban ngành.
Đoàn thể địa phương.
Hỗ trợ vay vốn.
Sau hơn 2 năm xây dựng.
Anh Diện đã sở hữu.
Một trang trại đa cây.
Với tổng giá trị hàng trăm triệu đồng.
Vào mình cũng áp dụng khoa học kỹ thuật vào trong cái chăn nuôi, trồng trọt và cũng phải được sự giúp đỡ của chính quyền địa phương.
Còn anh Nguyễn Hữu Thắng.
Ở thành phố Đông Hà.
Tỉnh Quảng Trị.
Lại khởi nghiệp thành công.
Với công ty quảng cáo.
Và tổ chức sự kiện của mình.
Sáu năm trước.
Nắm bắt nhu cầu thị trường.
Anh đã mạnh dạn.
Học hỏi kinh nghiệm.
Từ nước ngoài.
Và mạnh dạn.
Vay vốn đầu tư.
Trang thiết bị máy móc.
Công ty của anh Thắng.
Đang tạo công ăn việc làm.
Cho 12 lao động trẻ.
Với mức lương.
Từ 3 đến 5 triệu đồng. Đến Chúng ta nên mạnh dạn làm một cái gì đó có thể nhờ gia đình hỗ trợ, nhờ bạn bè hỗ trợ, và hơn nữa là phải mày mò học tập, đặc biệt là những cái bạn mà càng trẻ về.
Về mà cái trên mạng hoặc là ở một số nước ngoài chúng ta nên khai thác và những cái.
Với vai trò đồng hành.
Cùng đoàn viên thanh niên.
Ban Thường vụ.
Tỉnh đoàn Quảng Trị.
Đã có nhiều hoạt động.
nhằm phát triển
và nhằm phát triển
làm định hướng
Hỗ trợ để đổi mới.
Cổ vũ khuyến khích.
Và xây dựng tinh thần khởi nghiệp.
Cho đoàn viên thanh niên.
Cho đoàn viên.
Để hình thành nên.
Các dự án khởi nghiệp.
Thì đoàn thanh niên.
Phải làm sao.
Để thẩm định.
Các ý tưởng đấy.
Mời các chuyên gia kinh tế.
Hay là các cái doanh nhân.
Trên các lĩnh vực.
Hay là các thanh niên.
Có các mô hình kinh tế.
Để tư vấn.
Hỗ trợ giúp đỡ.
Cho thanh niên.
Và các cấp bộ đoàn.
Cũng phải làm sao.
Để xây dựng được.
Các dự án khởi nghiệp.
Nó mang tính khả thi.
Và tạo điều kiện.
Thanh niên.
Tiếp cận nguồn vốn.
Nhiều đoàn viên thanh niên.
Đang có nhu cầu khởi nghiệp.
Chứng tỏ năng lực bản thân.
Họ cũng đang gặp phải.
Rất nhiều rào cản.
Và khó khăn.
Chính vì vậy.
Ngoài nỗ lực của bản thân.
Họ rất cần sự đồng hành.
Và hỗ trợ.
Từ chính quyền địa phương.
Và các ban ngành đoàn thể.
Đó sẽ là động lực.
Để những người trẻ.
Kiên trì với quá trình.
Khởi nghiệp của mình.
Góp phần ổn định.
Kinh tế gia đình.
Đóng góp vào sự phát triển.
Chung của xã hội.
Phát huy tinh thần.
Chủ động sáng tạo.
Đoàn viên thanh niên.
Tỉnh Sơn La.
Đã tích cực tham gia.
Sản xuất kinh tế.
Áp dụng có hiệu quả.
Các mô hình hợp tác.
Xã nông nghiệp kiểu mới.
Từ cách làm này.
Đã phần nào giúp các bạn trẻ.
Có công việc ổn định.
Tạo việc làm cho hàng trăm.
Đoàn viên thanh niên.
Trong độ tuổi lao động.
Ở địa phương.
Đây là khu đất rộng 3 hectare.
Nằm trên địa bàn.
Xã Triềng Mung.
Huyện Mai Sơn.
Tỉnh Sơn La.
Của hợp tác xã nông nghiệp.
Xanh 26 tháng 3.
Chuyên trồng các giống rau.
Cho dinh dưỡng cao.
Như cà chua Hà Lan.
Dưa chuột Nhật.
Và súp lơ Israel.
Nhìn quy mô này.
Ít ai có thể nghĩ.
Đây là thành quả.
Trong chưa đầy một năm.
Của các bạn trẻ.
Là đoàn viên tri đoàn tổ 8.
Phường Triềng Sinh, thành phố Sơn La. Xuất phát từ cái nhu cầu về cái vấn nạn vệ sinh an toàn thực phẩm hiện nay, về cái vấn nạn về thực phẩm bẩn bây giờ trên thị trường rất là nhiều. Cái thứ hai là chi đoàn tổ 8 phường Triềng Sinh của chúng tôi là những.
Thanh niên tốt nghiệp đại học cao đẳng chưa xin được việc làm. Chính vì hai lý do trên mà tôi đã quyết định thành lập hợp tác xã.
Để tạo công ăn việc làm cho các đồng chí trong chi đoàn và cung cấp.
Sản phẩm rau an toàn.
Thị trường thành phố Sơn La để bà con được sử dụng sản phẩm an toàn. Hiện hợp tác xã nông nghiệp.
Xanh 26 tháng 3.
Đã có 10 thành viên.
Đều với độ tuổi bình quân.
Là 27 tuổi.
Từ mô hình thí điểm.
Trồng rau sạch.
Đến nay hợp tác xã này.
Đã có 4 hectare đất sản xuất.
Đạt sản lượng.
Từ 35 đến 40 tấn rau củ quả.
Trên 1 hectare một năm.
Bảo đảm chất lượng.
Theo tiêu chuẩn VietGAP.
Tạo việc làm thường xuyên.
Cho từ 5 đến 10 lao động.
Trong độ tuổi thanh niên.
Với mức thu nhập.
Từ 3 đến 4 triệu đồng một tháng.
Sau khi tốt nghiệp ra trường.
Tôi sẽ tìm kiếm được cho mình.
Công việc ổn định.
Nhờ sự giới thiệu.
Của đồng chí Phạm Diệu Vân.
Tôi đã vào làm.
Tại hợp tác xã nông nghiệp xanh.

Và nhờ các hợp tác xã.
Nông nghiệp xanh 26 tháng 3 này.
Tôi đã tìm được cho mình.
Một công việc ổn định.
Và các đoàn viên khác.
Cũng có công ăn việc làm ổn định.
Với mức lương thu nhập đủ.
Để trang trải cho cuộc sống của mình.
Thực hiện nghị quyết của chi bộ.
Để tạo công ăn việc làm.
Cho một số con em.
Học ra trường.
Không có việc làm.
Tổ tận dụng.
Cái đất dư thừa.
Của ban nhân dân.
Giao lại cho tổ.
Để giao cho.
Chi đoàn thanh niên.
Hiệu quả của mô hình thanh niên.
Tham gia thành lập hợp tác xã.
Đã được ghi nhận.
Bằng sự tin tưởng.
Của người tiêu dùng.
Trên địa bàn tỉnh Sơn La.
Chính quyền địa phương.
Đã và đang xây dựng.
Những chính sách đặc biệt.
Nhằm tạo điều kiện.
cho thanh niên khởi nghiệp
Từ sản xuất nông nghiệp.
Chúng tôi thì đã tập trung.
Những cái mô hình.
Điển hình tiên tiến.
Như thế này.
Sẽ tạo điều kiện.
Để cho các bạn trẻ.
Có thể tiếp cận.
Được nhiều nguồn vốn vay.
Để các bạn.
Để khởi nghiệp.
Ban Thường vụ Tỉnh đoàn.
Sẽ tham mưu.
Cho các cơ quan chức năng.
Quỹ hỗ trợ.
Thanh niên khởi nghiệp.
Những mô hình.
thanh niên khởi nghiệp
Trên địa bàn.
Tỉnh Sơn La.
Trước đây gặp rất nhiều khó khăn.
Đặc biệt về vốn.
Và đầu ra tiêu thụ sản phẩm.
Việc liên kết.
Cùng nhau tham gia sản xuất.
Đang cho thấy hướng đi đúng đắn.
Có sức lan tỏa.
Cổ vũ mạnh mẽ.
Trong lực lượng thanh niên.
Để các bạn.
Có thể phát huy tính sáng tạo.
Tự lập làm giàu.
Trên mảnh đất quê hương.
Bằng chính bàn tay.
Của tuổi trẻ.